Thưa quý vị, lại xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa ô tô tải chở đất.
Sau khi va chạm với máy xúc đã lật ngang, đè lên một chiếc ô tô con đã khiến cho ba người trên ô tô con tử vong tại chỗ.
Một người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Vào khoảng 15 h 45 phút ngày hôm nay, tại km 472 960 đường Hồ Chí Minh, thuộc địa phận xóm Hợp Lý, xã Bảo Hiệu, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Một chiếc xe ô tô tải chở đất sau khi va chạm với máy xúc đã lật ngang, đè lên ô tô con và hậu quả ba người ngồi trên xe ô tô con.
Gồm lái xe là anh Phạm Văn Toàn sinh năm 1991, trú ở Lâm Xá, huyện Bá Thước, Thanh Hóa.
Bà Nguyễn Thị Huệ sinh năm 1962, trú ở xã Điền Lư, huyện Bá Thước và chị Tào Thị Hương sinh năm 1985.
Chú ở ngõ 2 Khánh Phú, Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa, tử vong tại chỗ.
Còn một người bị thương cũng ngồi trong xe ô tô con.
Được lực lượng chức năng đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Xe ô tô con này đã bị hư hỏng hoàn toàn.
Lực lượng chức năng phải dùng cẩu để đưa các nạn nhân ra ngoài.
Đồng thời bảo vệ hiện trường và thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Trong chiều ngày hôm nay, mùng 4 tháng 6, Cục Cảnh sát Giao thông đã cử một tổ công tác đến hiện trường.
Phối hợp với các đơn vị chức năng thuộc Công an Hòa Bình khám nghiệm điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.